Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên được tổ chức tại Việt Nam là sự kiện quốc tế được toàn thế giới quan tâm.
Đây cũng là dịp để bạn bè trên thế giới biết đến đất nước và con người Việt Nam.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đi kiểm tra trung tâm báo chí và công tác chuẩn bị cho hội nghị.
Tại buổi kiểm tra, Thủ tướng hoan nghênh các bộ, ngành, cơ quan liên quan, các địa phương, công ty, đơn vị được giao nhiệm vụ.
Đã tích cực chuẩn bị các điều kiện tốt nhất, chú đáo nhất tiếp đón hai nhà lãnh đạo và đoàn đại biểu hai nước đến Hà Nội.

Để phục vụ tốt nhất cho hội nghị. Thủ tướng nêu rõ tinh thần mến khách, trách nhiệm văn hóa của Việt Nam sẽ được thể hiện qua hội nghị này. Sự an toàn tuyệt đối cho mọi người khi đến Việt Nam sẽ được thế giới biết đến. Vì vậy, cần.

Để mọi việc không có bất cứ một sơ suất nào xảy ra để phục vụ tốt cho hội nghị. Thủ tướng đề nghị mọi cấp mọi ngành đều phải tích cực làm hết sức mình để đóng góp vào sự thành công của hội nghị thượng đỉnh lần này. Thủ tướng mong báo chí của Việt Nam và quốc.
đã tích cực chuẩn bị cho hội nghị thủ tướng hoan nghênh các bộ ngành cơ quan liên quan các địa phương công ty đơn vị được giao nhiệm vụ